Theo đánh giá của cơ quan công an, sau thời gian dài thực hiện các đợt giãn cách xã hội.
Hiện nay tỉnh Khánh Hòa cơ bản quay trở về trạng thái bình thường mới.
Đây cũng là thời điểm một số loại tội phạm, nhất là tội phạm trộm cắp, cướp giật, cướp tài sản.
Gia tăng các hoạt động tội phạm.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã chủ động tổ chức triển khai các kế hoạch nghiệp vụ.
Nhằm tăng cường đấu tranh trấn áp tội phạm thời điểm sau dịch. Tiếp theo chương trình.